Bất chấp pháp luật, chợ vũ khí trên mạng vẫn hoạt động ngày càng biến tướng, đe dọa trực tiếp đến trật tự an toàn xã hội.
Trong phần đầu của chương trình hôm nay là bài Hiểm họa từ chợ vũ khí trên mạng của Thanh Giang.
Bài đăng trên báo Nhân dân, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo quy định của pháp luật, vũ khí quân dụng, vũ khí thô sơ và các loại công cụ hỗ trợ.
Được xác định là phương tiện đặc biệt, trang bị cho một số lực lượng chức năng sử dụng.
Để giữ gìn an ninh trật tự, chấn áp tội phạm.
Tuy nhiên, thời gian qua trên mạng xã hội, các đối tượng tội phạm đã công khai giao bán nhiều loại vũ khí nguy hiểm và các công cụ hỗ trợ.
Các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ được giao bán khá phong phú về chủng loại cũng như giá cả và thường được che đậy dưới vỏ bọc vũ khí tự vệ.
Trong đó, phần lớn là các loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ với khả năng gây sát thương cao như súng tự chế, mã tấu, kiếm.
Đao, dùi cui điện, roi điện, thậm chí cả vũ khí quân dụng.
Do nắm bắt được nhu cầu của một số thanh thiếu niên bị ảnh hưởng từ những bộ phim, clip, trò chơi bạo lực, nảy sinh tâm lý thích sử dụng vũ khí như nhân vật họ hâm mộ.
Cho nên một số loại vũ khí nguy hiểm được sản xuất ăn theo trào lưu như bộ móng vuốt kim loại, tay gấu, nắm đấm kim loại hoặc kiếm cũng được một số đối tượng giao bán tràn lan trên mạng.
Dưới các tên gọi như.
Xốp vũ khí tự vệ.
Súng đạn thật.
Chợ mua bán vũ khí.
Mua bán công cụ hỗ trợ.
Chuyên bán súng K54, K59, hoa cải và công cụ hỗ trợ.
Những trang mạng xã hội này luôn thu hút hàng chục nghìn lượt yêu thích cũng như comment bình luận mỗi ngày.
Chỉ tính từ ngày 1 tháng 7 đến 26 tháng 8 năm 2017, trên Internet ghi nhận gần 92.
500 lượt tương tác liên quan hành vi mua bán vũ khí.
Ngoài ra có hơn 4.500 lượt tương tác liên quan việc giao bán vật liệu gây nổ.
Không chỉ đăng hình ảnh cụ thể từng loại vũ khí, những chủ tài khoản này còn công khai số điện thoại để người mua có thể giao dịch trực tiếp.
Không chỉ giao bán, một số cửa hàng trên mạng xã hội còn đăng thông tin về việc mình đang cháy hàng và cần mua nhập một số lượng lớn.
Theo lực lượng chức năng, phần lớn công cụ hỗ trợ, vũ khí nguy hiểm được giao bán trên internet hiện nay đều có nguồn gốc từ nước ngoài.
Được nhập lậu qua biên giới và tuồn vào các tỉnh thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Nguy hiểm hơn, một số đường dây mua bán còn kiêm luôn cả khâu sản xuất súng đạn và nhận nâng cấp từ súng ít sát thương lên súng gây sát thương cao.
Một số đối tượng dùng công nghệ 3D để sao chép sản xuất nhiều loại súng có tính năng cao, giá trị lớn rồi bán ra thị trường.
Theo thống kê của Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an, từ năm 2012 đến tháng 6 năm 2015.
Cả nước xảy ra hơn 9.200 vụ việc liên quan mua bán vũ khí.
Hầu hết các vụ việc vi phạm về tàng trữ, sử dụng công cụ hỗ trợ đều do các đối tượng, nhóm đối tượng manh động, liều lĩnh thực hiện và có thái độ bất hợp tác với lực lượng chức năng.
Có thể xem đây là nguyên nhân khiến số vụ trọng án mà người gây án sử dụng vũ khí nóng có xu hướng tăng.
Trên thực tế, có không ít vụ cướp tài sản, cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ xảy ra.
Và nhiều đối tượng đã sử dụng súng kiếm và công cụ hỗ trợ là phương tiện gây án.
Thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng mà hung thủ dùng súng để tiến công nạn nhân.
Điển hình là ngày 4 tháng 7 năm 2016, ở tỉnh Hà Nam, Lê Việt Hoàn ở phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý.
Dùng súng K54 bắn chết ông Lê Hữu Trí, thôn Bảo Lộc 1, phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý.
Cũng tháng 7 năm 2016, tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trần Hữu Thịnh và Nguyễn Văn Toàn cùng chú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Được thuê giết ông Phạm Đức Thịnh, giám đốc một doanh nghiệp tại huyện Tân Thành.
Hai đối tượng đã giết nạn nhân bằng súng.
Năm 2017, tiếp tục xảy ra một số vụ việc nghiêm trọng liên quan đến cá nhân.
Nhóm đối tượng thanh toán lẫn nhau bằng đao, kiếm, súng, khiến nhiều người bị thiệt mạng.
Không dừng lại ở tình trạng tàng trữ các loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ trái phép.
Và sử dụng như một vật để phòng thân hay dùng làm hung khí khi xảy ra mâu thuẫn.
Một số đối tượng còn sử dụng để chống lại người thi hành công vụ.
Những sự việc này đang có nguy cơ trở thành tiền lệ xấu, gây ảnh hưởng trực tiếp.
Đến việc tuân thủ kỷ cương pháp luật của nhà nước, đe dọa an toàn tính mạng người dân và trật tự xã hội.
Tuy nhiên hiện nay, việc xử lý các hành vi mua bán hàng nóng trên mạng xã hội đang gặp không ít khó khăn.
Do khó xác định danh tính địa chỉ cả người bán lẫn người mua.

Bên cạnh đó là một số vướng mắc do quy định của pháp luật.
Theo Đại tá Đỗ Anh Tuấn, Phó Cục trưởng Cục Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Nhiều loại vũ khí như súng săn, súng bắn cồn, bắn ga gây sát thương rất lớn.
Có thể gây chết người nhưng chỉ có thể xử lý hành chính chứ không thể khởi tố và xử lý hình sự.
Ngoài ra, hoạt động tự chế vũ khí lại khá dễ dàng.
Khi các video hướng dẫn làm súng săn, súng hơi, súng khí CO2 và nhiều vũ khí khác tràn ngập trên Internet.
Thậm chí hoạt động này còn được hợp thức hóa thông qua các diễn đàn khoa học như.
Câu lạc bộ tên lửa mô hình, câu lạc bộ hóa học.
Nhưng thực chất là nơi chia sẻ và hướng dẫn chi tiết cách sử dụng các loại thuốc nổ.
Kíp nổ điện, phương pháp kích nổ từ xa bằng điện thoại di động.
Hiểm họa từ những video, diễn đàn hướng dẫn tự chế vũ khí rất khó lường.
Bởi ý thức một bộ phận người dân chưa cao, dễ bị tác động bởi những yếu tố tiêu cực.
Thêm vào đó là tính chất lưu manh, liều lĩnh, trắng trợn ngày càng tăng.
Của những nhóm tội phạm tàng trữ buôn bán vũ khí, công cụ hỗ trợ trái phép.
Thực tế, trong những năm gần đây, việc mua bán vũ khí trên mạng không chỉ diễn ra tại Việt Nam.
Mà còn gây căng thẳng tại nhiều quốc gia.
Chính sự phức tạp và nguy hiểm của các chợ vũ khí đen này đã buộc trang mạng xã hội Facebook.
Phải ban hành một lệnh cấm các tổ chức buôn bán vũ khí trái phép trên mạng hoạt động trá hình.
Núp bóng các nhóm xã hội để thực hiện giao dịch.
Đồng thời, Facebook đã tạo cơ chế mới để người sử dụng có thể dễ dàng báo cáo.
Về hoạt động buôn bán vũ khí trên mạng xã hội này.
Khi nhận được báo cáo từ người sử dụng, Facebook cam kết sẽ gỡ bỏ các bài đăng liên quan buôn bán vũ khí.
Các chuyên gia của Facebook có thể khoanh vùng, rà soát đối tượng dễ dàng hơn.
Tuy nhiên, trên thực tế, hoạt động mua bán vũ khí và công cụ hỗ trợ trên mạng xã hội.
Vẫn diễn ra dưới nhiều hình thức tinh vi, khó lường.
Do đó, cùng với giải pháp và cam kết từ phía các trang mạng xã hội.
Các cơ quan chức năng cần đưa ra những giải pháp phù hợp, quyết liệt hơn.
Trước tiên, cần tăng cường công tác tuyên truyền để các cá nhân có ý định mua bán.
Sử dụng vũ khí nóng, nhận thức được đó là hành vi phạm pháp và sẽ bị xử lý nghiêm theo pháp luật.
Cùng với việc kiểm soát, ngăn chặn, xử lý các trường hợp tàng trữ sử dụng công cụ hỗ trợ.
Vũ khí thô sơ, vũ khí quân dụng trái phép.
Cơ quan chức năng cần phát hiện, chặn đứng nguồn cung, xử lý nghiêm các vi phạm.
Không chỉ các cơ quan chức năng mà người sử dụng mạng xã hội cần nâng cao ý thức.
Để thường xuyên kiểm tra, phát hiện kịp thời, yêu cầu nhà mạng gỡ bỏ các tài khoản mạng xã hội quảng cáo.
Giao bán công cụ hỗ trợ, vũ khí thô sơ.
Sự hợp tác của người dân sẽ góp phần tích cực ngăn chặn hiểm họa.
Từ những chợ vũ khí bất hợp pháp trên mạng hiện nay.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Hiểm họa từ chợ vũ khí trên mạng của Thanh Giang.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ cần vào một số trang web hoặc mạng xã hội.
Người sử dụng dễ dàng tìm kiếm được hình ảnh, thông tin và giá bán mã tấu.
Kiếm đao, thậm chí súng đạn xuất hiện nhan nhản.
Những cuộc trao đổi mua bán hàng cấm âm thầm diễn ra đằng sau những gì.
Chúng ta có thể nhìn thấy bằng mắt thường trên các giao diện tài khoản Facebook.
Mà việc kiểm soát là vô cùng khó khăn.
Có những cuộc giao dịch bất thành, người mua thắc mắc thì được kẻ bán hồi tin với nội dung.
Công cụ bạn đang cần chúng tôi chưa đáp ứng được, khi có hàng chúng tôi sẽ liên lạc lại.
Không chỉ trên Facebook, trên internet nói chung.
Chỉ cần gõ cụm từ mua bán công cụ hỗ trợ.
Chỉ trong 0,27 giây cho ra đến cả trăm từ.
Khóa đáp ứng những thông tin về mua bán, trao đổi các công cụ hỗ trợ.
Vũ khí thô sơ hay chẳng thiếu dụng cụ gì trong diện hàng cấm mua bán sử dụng như.
Súng điện, súng bắn đạn cao su, roi điện, dùi cui điện, bình xịt hơi cay.
Kiếm, đao, mã tấu, dao găm, dao bấm, ba tong, đèn pin siêu sáng.
Kèm chức năng trích điện với dòng điện lên đến 2.500 kV.
Gây co giật, có thể nhanh chóng khống chế người đối diện.
Tiếp tục đi sâu tìm hiểu.
Có rất nhiều loại vũ khí nguy hiểm được sản xuất nhái theo các dụng cụ nhân vật.
Trong các bộ phim bạo lực sử dụng để chiến đấu.
Có độ sát thương cao cũng được giao bán như bộ móng vuốt kim loại.
Mặt nạ cầm tay, nắm đấm kim loại, kiếm nhật.
Ngoài ra, chỉ từ một trang quảng cáo lại tiếp tục kết nối dẫn đến những trang giao vặt khác có nội dung tương tự.
Nếu có người trực tiếp đưa ra yêu cầu vào tin nhắn của chủ tài khoản.
Để lấy thông tin từ nguồn gốc xuất xứ giá cả.
Thì nhận được phản hồi với giá của các công cụ hỗ trợ thường là.
Make in China, giao động từ vài trăm, vài triệu, thậm chí là vài chục triệu đồng.
Hầu hết công cụ hỗ trợ và vũ khí nguy hiểm được các đầu nậu bán trôi nổi trên thị trường.
Hoặc trào bán trên internet giờ xuất hiện trên cả trang mạng xã hội Facebook.
Hiện nay có xuất xứ từ Trung Quốc, được nhập lậu qua các đường biên giới tuồn vào nội đô.
Trong nhiều năm qua, các tổ công tác 141 công an thành phố Hà Nội.
Tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường thuộc thành phố Hà Nội.
Đã phát hiện thu giữ hàng nghìn tang vật là các công cụ hỗ trợ.
Và các vũ khí nguy hiểm như dao kiếm, bình xịt hơi cay, dùi cui.
Hầu hết các vụ việc vi phạm về tàng trữ sử dụng công cụ hỗ trợ.
Đều là các đối tượng, nhóm đối tượng manh động liều lĩnh.
Có thái độ bất hợp tác với lực lượng chức năng.
Nếu các đối tượng tàng trữ công cụ hỗ trợ không bị ngăn chặn xử lý kịp thời.
Rất có thể những vụ phạm pháp hình sự sẽ xảy ra, hậu quả của nó là khôn lường.
Trên thực tế.
Đã có không ít vụ cướp tài sản, cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ.
Xảy ra và công cụ hỗ trợ là một trong những phương tiện gây án của các đối tượng.
Để hạn chế, tiến tới ngăn chặn tình trạng nhức nhối kể trên.
Bên cạnh việc kiểm soát ngăn chặn xử lý các trường hợp tàng trữ sử dụng công cụ hỗ trợ.
Vũ khí thô sơ trái phép, tránh gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan chức năng cần phát hiện chặn đứng nguồn cung bất hợp pháp trên mạng internet.
Đối với các website, các tài khoản Facebook quảng cáo, giao bán công cụ hỗ trợ, vũ khí thô sơ.
Cần áp dụng những biện pháp xử phạt nghiêm khắc, qua đó góp phần hạn chế những thứ vũ khí nguy hiểm đến tay những người nguy hiểm.
Khi mà việc mua bán và sử dụng công cụ hỗ trợ vẫn diễn ra dễ dàng, công khai trên mạng internet và được mở rộng phạm vi sang các trang mạng xã hội.
Thì không ai dám chắc chuyện gì sẽ xảy ra khi gặp phải những đối tượng có sẵn công cụ hỗ trợ trái phép trong tay.
Việc kinh doanh các mặt hàng quân dụng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự ở nhiều hành vi.
Khi các hộ kinh doanh tự ý mua bán những sản phẩm này, hoàn toàn có thể truy cứu theo tội kinh doanh trái phép hoặc tội sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm.
Dù bất cứ dưới hình thức sử dụng mua bán nào, đặc biệt là tràn ngập trên mạng internet, mạng xã hội như hiện nay.
Thì những đối tượng tàng trữ, buôn bán và sử dụng các loại công cụ hỗ trợ trái phép rất cần được pháp luật xử nghiêm để tạo tính răn đe cho xã hội.
Tại Điều 3, Pháp lệnh số 16/2011 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 12 ngày 30 tháng 6 năm 2011 về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Quy định các loại vũ khí bao gồm.
Vũ khí quân dụng.
Vũ khí thô sơ.
vũ khí thể thao
Vũ khí thể thao và các loại vũ khí khác có tính năng, tác dụng tương tự.
Vũ khí quân dụng gồm.
Súng cầm tay hạng nhỏ là vũ khí được thiết kế cho cá nhân sử dụng, gồm súng ngắn, súng trường, súng tiểu liên, súng trung liên và các loại súng khác có tính năng, tác dụng tương tự.
Vũ khí thô sơ gồm các loại dao găm, kiếm, giáo, mác, lưỡi lê, đao, mã tấu, quả đấm, quả chùy, cung, nỏ. Khoản 1.
Nghị định 47 cp.
Nghiêm cấm tổ chức và cá nhân sản xuất, sửa chữa, mua bán, mang ra nước ngoài, mang từ nước ngoài vào, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng, biếu tặng, trao đổi các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép.
Nếu người bán hàng mua trực tiếp từ những đối tượng trộm cắp quân dụng, có thể xem xét họ về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Nếu chỉ là hàng giả, hàng nhái thì có thể xem xét về hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả.
Khoảng 1 điều 230 Bộ luật hình sự quy định rõ.
Người nào chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt vũ khí quân dụng, phương tiện kỹ thuật quân sự thì bị phạt tù từ 1 năm đến 7 năm.
Người nào tàng trữ trái phép vũ khí là hành vi trái pháp luật, có thể bị khởi tố theo quy định tại Điều 233 Bộ luật.
Hình sự, tội chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt vũ khí thô sơ hoặc công cụ hỗ trợ.
Những đối tượng tàng trữ, buôn bán và sử dụng các loại công cụ hỗ trợ trái phép cần phải bị pháp luật xử nghiêm, tạo tính răn đe cho xã hội.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.